Tỉnh Hà Tĩnh vừa có văn bản đồng tình với ý kiến của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét tạm dừng việc tái khởi động mỏ sắt Thạch Khê.
Hà Tĩnh cũng đề xuất chính phủ chưa cho khai thác dự án này do lo ngại còn nhiều hệ lụy có thể xảy ra.
Trong lúc Bộ Công Thương đề xuất tiếp tục để nhà đầu tư triển khai dự án khai thác mỏ sắt Thạch Khê.
Vì có hiệu quả kinh tế. Tỉnh Hà Tĩnh đề xuất chính phủ tạm dừng vì còn nhiều vấn đề phải xem xét như.
Chưa đáp ứng được phương án vận tải, tiêu thụ quặng sắt, vấn đề bảo vệ môi trường.
Và đặc biệt là năng lực tài chính của nhà đầu tư.
Bên cạnh đó, các xã trong vùng dự án đang phải gánh chịu những tác động môi trường nghiêm trọng.
Như sa mạc hóa, suy giảm hệ thống nước ngầm, hệ sinh thái bị thay đổi tiêu cực.
Hà Tĩnh là có cái văn bản chính thức gửi Thủ tướng Chính phủ là đề nghị xem xét trước tái khởi động lại dự án.
Vào xã Thạch Khê.
Trên cơ sở là xem xét các yếu tố cần phải rà soát kỹ các yếu tố liên quan đến.
Đánh giá tác động môi trường, rồi công nghệ khai thác, rồi các yếu tố về rủi ro về mặt địa chất.
Xâm lấn nguồn nước biển và đặc biệt là một số cái liên quan đến năng lực của chủ đầu tư.
Vì thế nên Hà Tĩnh kiến nghị đề xuất tạm dừng chưa tái khởi động dự án mỏ sắt Thạch Khê.
Dự án do công ty cổ phần sắt Thạch Khê.
Làm chủ đầu tư đã và sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các xã Thạch Khê, Thạch Đỉnh, Thạch Bàn.
Nhưng chỉ mới di rời tái định cư được hơn 60 hộ dân xã Thạch Đỉnh.
Nhân dân các xã còn lại vẫn chưa được đền bù, hỗ trợ bất cứ khoản nào như đất ở, đất nông nghiệp.
Di chuyển mồ mả, hoa màu nên chưa thể di rời được.

di chuyển mồ mả hoa màu nên chưa thể di rời được
nhân dân các xã còn lại vẫn chưa đền bù hỗ trợ bất cứ khoản nào như đất nông nghiệp di chuyển mồ mả di chuyển mồ mả di chuyển mồ mả di chuyển mồ mả